Cũng liên quan đến ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán pub Beer Century trên đường Lê Lợi, thành phố Huế.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng phát hiện tại quán pub Beer Century của Trần Thị Hồng Hạnh.
Trú tại phường Thủy Xuân, tp Huế, đăng ký kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Nhưng lại thiết kế quán theo mô hình quán bar vũ trường.
Và có biểu hiện cho khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Đêm 28 tháng 3, bất ngờ kiểm tra địa điểm kinh doanh này.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Nguyễn Bá Nhật Minh, trú tại phường Tây Lộc.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tổng hợp.
Tiếp đó lực lượng công an phát hiện các đối tượng Nguyễn Văn Tình, chú tại huyện Phú Lộc.
Ngô Văn Hoàng Phú, chú tại phường An Cựu, Nguyễn Văn Cường, chú tại huyện Phú Lộc.
Và Nguyễn Trung Hiếu, chú tại thị xã Hương Thủy, đang tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra trong quán có khoảng 140 khách và nhân viên phục vụ.
Kiểm tra nhanh, phát hiện 20 khách dương tính với chất ma túy.